Nhằm cải cách hành chính và nâng cao sự hài lòng của người dân, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai phối hợp với Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội đã tổ chức hội thảo xây dựng chính quyền điện tử và đô thị thông minh.
Với chủ đề Kết nối và tương tác, tại hội thảo, lãnh đạo tỉnh Lào Cai nhấn mạnh ý nghĩa, tầm quan trọng của việc ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển chính quyền điện tử và đô thị thông minh của địa phương.
Trung tâm điều hành thông minh tỉnh Lào Cai ứng dụng trí tuệ nhân tạo gồm nhiều tiện ích như quản lý báo cáo, xây dựng chương trình họp, lịch làm việc, hệ thống văn bản đi và đến, hệ thống tổng hợp thông tin trả lời ý kiến của người dân, hệ thống camera quản lý hình ảnh trên địa bàn.
Các dữ liệu được tích hợp thống nhất tổng thể, từ đó đưa ra báo cáo, đánh giá và những cảnh báo để nhà quản lý tham khảo.
Mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử, đô thị thông minh nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống và điều kiện làm việc của người dân.